Thưa quý vị, trưa nay các lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân thứ tư trong vụ sạt lở đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Vào sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã có mặt tại hiện trường, trực tiếp chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn.
Tại hiện trường, Đại tá Trương Minh Đương, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng đã báo cáo nhanh với Phó Thủ tướng về công tác tìm kiếm cứu nạn, xử lý sạt lở.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang trực tiếp kiểm tra tình hình sạt lở và công tác tìm kiếm cứu nạn, động viên, biểu dương nỗ lực các lực lượng tham gia công tác tìm kiếm cứu nạn tại đây.
Phó Thủ tướng yêu cầu các lực lượng lưu ý bảo đảm an toàn tuyệt đối, đẩy nhanh công tác tìm kiếm khắc phục sự cố nhưng cần phải hết sức thận trọng, tuyệt đối không để sự cố chồng lên sự cố, sẵn sàng có phương án xử lý nếu xuất hiện tình huống xảy ra.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang cùng đoàn công tác đã tới viếng, thăm hỏi, động viên gia đình đồng chí Đại úy Lê Ánh Sáng tại đường Nguyễn Khuyến, thành phố Bảo Lộc, là một trong ba cán bộ chiến sĩ đã hy sinh trong vụ sạt lở.
Tại đây, Phó Thủ tướng ân cần hỏi thăm, gửi lời chia buồn sâu sắc và mong gia đình sẽ sớm vượt qua nỗi đau và mất mát lớn lao này.
Làm việc với tỉnh Lâm Đồng về công tác phòng chống thiên tai và cứu hộ cứu nạn, Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Lâm Đồng quán triệt và thực hiện nghiêm công điện 691 CDTTG ngày 31 tháng 7 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về việc tập trung khắc phục hậu quả sạt lở đèo Bảo Lộc tỉnh Lâm Đồng và chủ động ứng phó với mưa lớn các tỉnh khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, thời gian tới, thời tiết tiếp tục diễn biến cực đoan, phức tạp, do đó địa phương cần chuẩn bị tốt các phương án ứng phó với thiên tai, bão lũ.
Đặc biệt cần cảnh giác với tình trạng sạt lở đất, tổ chức rà soát lại toàn bộ các vị trí có nguy cơ, sơ tán người và phương tiện ra khỏi vùng nguy hiểm.
Thưa quý vị và các bạn, sau lưng tôi đây là hiện trường vụ sạt lở đất tại đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Sau khi nạn nhân thứ tư được tìm thấy, hiện các cơ quan chức năng đang tích cực xử lý đất đá tại đây, dự kiến trong hôm nay tuyến đường này sẽ thông tuyến.
Trên đèo Bảo Lộc, lực lượng công an cùng các lực lượng cứu nạn cứu hộ khác.
Đưa các vật dụng, tài sản trong trạm ra ngoài sau khi khối đất đá hàng trăm tấn được giải tỏa, hàng chục xe múc, xe ủi giải phóng đất đá trên quốc lộ.
Ở nơi diễn ra sạt lở nặng nhất, hàng chục người cùng phương tiện cào các lớp đất dày hàng trăm mét để tiến sâu vào bên trong trạm.
Tất cả các lực lượng trên 10 xe máy thiết bị đang cào bóc cái đất sụt để đưa qua bên đường và đồng thời ban gạt và đào rãnh dọc để thoát nước. Rồi một mặt thì khu cũng chỉ.

trên đèo bảo lộc lực lượng công an cùng các lực lượng cứu hộ khác sau khi khối đất đá hàng trăm tấn được giải tỏa hàng chục người cùng phương tiện cào bóc đất đá trên quốc lộ
Trên đèo Bảo Lộc. Theo đó, truy thăng cấp bậc hàm cho Thiếu tá Nguyễn Khắc Thường, sinh năm 1981, lên Trung tá, truy thăng cấp bậc hàm cho Thượng úy Lê Quang Thành, sinh năm 1977, lên Thiếu tá và truy thăng cấp bậc hàm cho Thượng úy Lê Ánh Sáng, sinh năm 1990, lên Đại úy. Công an tỉnh Lâm Đồng cũng cho biết đã đề nghị cấp có thẩm quyền truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3. Công
Kinh doanh. Trong khi đó, ý thức của người dân về an toàn điện vẫn còn rất lơ là. Lực lượng công an cơ sở sẽ tiếp tục tuyên truyền, hướng dẫn và kiểm tra để kịp thời có biện pháp xử lý đối với các cơ sở vi phạm.
Trong ngày 31 tháng 7, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Phạm Đình Phong, 30 tuổi để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Trước đó, Phong đã hai lần trộm xe máy tại các hầm chung cư ở thành phố Thủ Đức.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 18 tháng 7 và 20 tháng 7, Phạm Đình Phong bắt xe ôm đến chung cư trên đường 12, phường Trường Thọ và chung cư trên đường 19, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức. Sau đó lẻn vào trong hầm xe rồi bẻ khóa, đấu mạch điện, nổ máy xe.
Lợi dụng có xe máy đi ra, thanh chắn chưa đóng, đối tượng phóng xe theo chạy ra ngoài tẩu thoát. Cả hai xe trộm được Phong chụp ảnh đăng lên mạng xã hội rao bán với giá 5 triệu đồng mỗi xe.
Trước khi trộm, đối tượng thường rảo quanh các chung cư để quan sát, thấy nơi nào không có hệ thống giữ xe bằng thẻ từ, ít bảo vệ thì đột nhập và trộm cắp tài sản.
Trong sáng 31 tháng 7, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt Nguyễn Hoàng Quân, tổng giám đốc công ty Toàn cầu 18 năm tù và Bùi Huy Hoàng là giám đốc tài chính công ty Toàn cầu 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Tổ kiểm tra liên ngành đã lập biên bản vi phạm về các nội dung nêu trên.
Thời gian qua, mặc dù cơ quan chức năng thường xuyên ra quân kiểm tra xử lý các trường hợp sử dụng xe máy cũ nát, xe ba gác, xe lô tự chế, không đảm bảo các yếu tố an toàn kỹ thuật, thế nhưng đến nay vẫn có nhiều người dân bức xúc khi thấy các loại xe này di chuyển trên đường.
Những chiếc xe này được chúng tôi ghi lại vào khung giờ cao điểm sáng trên tuyến đường Cộng Hòa, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù muốn tranh thủ thời gian để tới lớp, tới công sở cho đúng giờ, thế nhưng nhiều người vẫn phải lẻo đẻo theo sau chiếc xe này.
Đường đông chật chội nên không thể vượt được chiếc xe, khiến nhiều người tham gia giao thông không khỏi bức xúc.
Còn nhìn thấy chiếc xe lôi này thì không mấy người đủ can đảm đi gần nó.
Cụ nát, không còi, không đèn xi nhan, lại vận chuyển hàng cồng kềnh quá khổ, gây mất tầm nhìn của bất cứ ai đi phía sau hoặc bên cạnh.
Phương tiện thiếu an toàn như vậy tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao, nhưng vẫn ngang nhiên lưu thông, thậm chí vào giờ cao điểm.
Và tại các tuyến đường đông xe qua lại.
Cản trở cho những người khác. Thì nó ba bánh nhưng mà nó thắng có một bánh sau à, hai bánh trước là không có được thắng. Cho nên nhiều khi ảnh thắng thứ bảy mà chủ nhật mới đứng. Mà tài xế mà chạy phía trước là sợ ảnh phía sau không à. Còn ảnh mà một khi ảnh quẹo một cái á, là ảnh hưởng cả một cái dòng xe. Tại vì ảnh chở quá cồng kềnh, nhất là ảnh chở tôn dài, ảnh quẹo một cái là cả một dòng xe phải đứng lại chờ ảnh và rất là sợ. Những xe cũ nát tự chế, thiếu các yếu tố kỹ thuật đảm bảo an toàn khi lưu thông trên đường thì gây lo sợ và cản tầm nhìn của người khác.
Còn khi dừng đỗ để bán hàng rong thì ngang nhiên chiếm dụng lòng đường, gây nguy cơ va quẹt, nhất là vào thời điểm nhá nhem tối hoặc đông đúc xe cộ.
Đáng nói hơn, ý thức của một số người điều khiển các loại xe cũ nát tự chế này cũng không lấy gì là văn minh và cẩn trọng cho lắm. Nó cực kỳ nguy hiểm luôn chứ. Đó là khi mà mình thấy mình lách ra xe sau nó đuổi mình.
Nói chung họ chạy họ vì kịp chuyến hàng hay như thế nào đó, họ rất là họ không có gọi là chạy cho đúng luật lệ hay các thứ, họ quẹo trái quẹo phải hay là gì đó.
Họ cũng thích thì họ quẹo, thích thì họ làm, gây cho mình rất là khó chịu.
Sự ngang nhiên bất chấp của những xe này còn được người đi đường ví như xe vua, bởi nó có thể lưu thông ở bất cứ đâu, từ chạy làn ô tô đến làn xe máy và có thể dừng đổ tùy ý ngay cả những con đường hẹp, đường hẻm.
Năm 2023, xã Trà Tân, huyện Đức Linh được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận ký quyết định công nhận là xã nông thôn mới nâng cao.
Lực lượng công an xã xác định nhiệm vụ đảm bảo an ninh cơ sở là vấn đề trọng tâm, phát huy nhân rộng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những ngày này, cán bộ chiến sĩ công an xã Trà Tân đang đẩy mạnh tiến độ thực hiện đề án 06.
Dù nắng hay mưa, công an xã vẫn đến gõ cửa từng nhà để giúp người dân kích hoạt mã định danh điện tử VNeID cấp độ 2.
Thì để tiến tới là cái nông thôn mới là kiểu mẫu trên địa bàn của toàn tỉnh thì cái này là sẽ tiến tới năm.
2024, công an xã đang tiến hành cái việc là giúp người dân trong quá trình là thực hiện kích hoạt cái VNeID.
Đây là một cái tiếp cận là công nghệ, là tiến tới là công nghệ số của quốc gia.
Thì cái này là cũng đã đi đến tới từng hộ gia đình thì chúng ta là tiến hành thực hiện vấn đề này.
Dù là hôm nay là cuối tuần nhưng mà mấy anh cán công an mà xã.

Và xuống từng nhà hỗ trợ cho những người dân làm căn cước VNeID rất là tốt.
Hỗ trợ cho người dân làm bước 2, từng bước hoàn thiện những cái như là thẻ bảo hiểm rồi bằng lái.
Trực tiếp xuống địa bàn bám sát cơ sở, nắm chắc tình hình, tuyên truyền phổ biến pháp luật của nhà nước đến nhân dân.
Mặc dù từ tốn nhẹ nhàng nhưng vẫn toát lên tính cương trực của chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn lắng nghe dân, xử lý kịp thời các vụ việc, tin báo, giải quyết những vấn đề nảy sinh.
Trong nội bộ quần chúng nhân dân.
Chính từ công việc thường ngày, từ sự sâu sát của các anh nên đã được dân tin dân yêu.
Do vậy mà các anh luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ, tình hình an ninh trật tự an toàn giao thông trên địa bàn xã đã ổn định.
Công an xã có đến tuyên truyền cho phổ biến pháp luật cho người dân về vấn đề phòng chống chữa cháy.
An ninh trật tự và an toàn giao thông.
Qua đó là kết hợp với cơ sở của mình để tạo sự gần gũi.
Với bà con nhân dân, tạo sự tin tưởng cho bà con nhân dân để cung cấp ngược lại các thông tin về an ninh trật tự tại địa phương.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của ngành cấp trên, công an xã Trà Tân thường xuyên quan tâm đến công tác cải cách hành chính.
Quán triệt đến cán bộ chiến sĩ tinh thần, thái độ phục vụ nhân dân, không gây phiền hà sách nhiễu trong quá trình giải quyết công việc của nhân dân.
Bên cạnh đó, tích cực tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương mở các đợt cao điểm đấu tranh phòng chống các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Gắn với địa bàn an ninh cơ sở.
Trà Tân là một xã nằm xa trung tâm huyện Đức Linh. Trong đó thì đối với Trà Tân thì đa số là người đồng bào theo đạo Thiên Chúa, chiếm khoảng là 75%. Trong đó có một thôn đồng bào dân tộc. Trong thời gian vừa qua thì tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nó có nhiều cái mới, trong đó thì đặc biệt là lực lượng công an chính quy về đã giúp cho địa phương trong đó là có việc mà công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội. Thời gian tới, Công an xã Trà Tân tiếp tục chủ động linh hoạt bám sát địa bàn, làm tốt công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trực tự để người dân yên tâm lao động, phát triển sản xuất.
Qua đó góp phần tích cực xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Tiếp tục với những thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện nay,
Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh là trường duy nhất tại Thành phố Hồ Chí Minh có đến 5 ngành học lấy điểm sàn từ 24 điểm.
Đáng chú ý, trong 27 ngành học, có đến 5 ngành lấy mức sàn cao nhất là 24 điểm.
Gồm khoa học máy tính, chương trình tiên tiến, khoa học dữ liệu, công nghệ thông tin hệ chất lượng cao.
Nhóm ngành máy tính và công nghệ thông tin, ngành trí tuệ nhân tạo.
Như vậy, đây là trường đại học duy nhất tại tp Hcm năm nay có nhiều ngành lấy điểm sàn cao nhất.
Ở mức 24 điểm.
Tức thí sinh phải đạt trung bình 8 điểm trên một môn mới có thể đăng ký xét tuyển.
Cũng theo thông báo của trường, năm nay trường tuyển sinh 3.590 chỉ tiêu cho 27 ngành học.
Trong đó, trường dành 30-50% chỉ tiêu cho xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thành phố Hồ Chí Minh đang phải đối mặt với tình hình dịch bệnh đáng lo ngại khi lượng ca mắc sốt xuất huyết.
Và tay chân miệng tăng đột biến, đặc biệt là ở trẻ em dưới 6 tuổi.
Hiện nay các bệnh viện trên địa bàn tp hcm.
Đang điều trị 158 ca sốt xuất huyết, trong đó có 106 ca tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt có đến 13 ca sốt xuất huyết nặng, 8 ca đang thở máy xâm lấn, 2 ca đang được lọc máu.
Trong khi đó, số ca mắc tay chân miệng tăng vượt sốt xuất huyết tới 477 ca.
Trong đó có 476 ca mắc tay chân miệng dưới 6 tuổi, có 36 ca nặng.
Trước tình hình dịch bệnh gia tăng trong tuần qua.
Lãnh đạo Sở Y tế tp hcm đã đến các quận huyện để đánh giá hoạt động phòng chống dịch.
Đồng thời chỉ đạo đẩy mạnh công tác phòng chống dịch, tăng cường giám sát ca bệnh tay chân miệng.
Trong chiều 31 tháng 7, Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh công bố khởi động.
Hội thi thử thách trí tuệ nhân tạo AI Challenge năm 2022.
Hội thi có bài toán là truy vấn sự kiện từ video.
Thể thức tương tự với cuộc thi quốc tế LifeLock Search Challenge và Video Browser Showdown.
Ban tổ chức hội thi mong muốn tìm kiếm và ứng dụng các giải pháp sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Giải quyết các bài toán được đặt ra trong bối cảnh thành phố đang tập trung đầu.
Tư phát triển và đẩy mạnh xây dựng đô thị thông minh.
Đối tượng tham gia năm nay chia thành hai bảng.
Bán dành cho sinh viên thanh niên có quan tâm lĩnh vực công nghệ thông tin, trí tuệ nhân tạo.
Và bán còn lại dành cho học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Vòng chung kết dự kiến diễn ra từ ngày 5 đến ngày 25 tháng 9.
Để tiến đến buổi trao giải chính thức vào tháng 10 năm nay.
Vụ án đưa và nhận hối lộ liên quan đến các đội thanh tra giao thông.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Đối với 13 đối tượng trong và ngoài địa bàn tỉnh có hành vi đưa hối lộ.
Trước đó, cơ quan điều tra xác định Lâm Hữu Trí, thanh tra giao thông.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã sử dụng hai tài khoản ngân hàng.
Để nhận tiền hàng tháng của các cá nhân doanh nghiệp có hoạt động vận tải trên địa bàn tỉnh.
Để bỏ qua các lỗi vi phạm của các phương tiện tham gia giao thông.
Hàng tháng, Trí sẽ rút tiền hoặc chuyển khoản để chia cho các đội thanh tra giao thông.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, phụ trách các địa bàn.
Theo một quy ước chung đã được các đối tượng thống nhất trước.
Ngày 4 tháng 5 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ban hành các quyết định phê chuẩn khởi tố đối với các cán bộ thanh tra giao thông.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh gồm Lâm Hữu Trí, Trần Văn Dũng, Võ Thanh Liêm.
Và Nguyễn Đức Tú về tội nhận hối lộ, đồng thời phê chuẩn khởi tố đối với.
Nguyễn Mạnh Cường, Hồ Đình Huy, Nguyễn Văn Sắt, Nguyễn Văn Duy và Nguyễn Thắng.
Về tội đưa hối lộ. Hiện vụ án đang được tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Đang trên đường từ vùng biển Campuchia chạy về hướng đảo Phú Quốc.
Tàu đánh cá mang biển số KG 93262 TS do ông Ngô Thành Tâm.
Chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng cùng ba thuyền viên.
Đã bị lực lượng chức năng chặn kiểm tra, phát hiện trên tàu chở khoảng 50 lít dầu đeo.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể, khoảng 23 h ngày 30 tháng 7, trên vùng biển cách Mũi Hạnh.
Phường An Thới, thành phố Phú Quốc khoảng 15,4 hải lý về hướng Tây Nam.
Lực lượng chức năng phát hiện tàu đánh cá KG 93262 TS.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện trên tàu đang vận chuyển khoảng 50 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng không xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ.
Chứng minh tính hợp pháp của số hàng hóa dầu đeo nói trên.
Tổ công tác đã đưa người, phương tiện cùng toàn bộ tăng vật về cảng Vịnh Đầm.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa có quyết định xử phạt hành chính 7 đối tượng.
Trần Văn Tuấn, Trần Văn Trường, Nguyễn Văn Thọ, Nguyễn Văn Lộc, Trương Văn Danh.
Cùng chú huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, Đinh Văn Hùng và Lâm Anh Tuấn, chú tỉnh Lâm Đồng.
Về hành vi săn bắt động vật rừng trái pháp luật với mức phạt lên đến 68 triệu đồng một người.
Liên quan đến vụ việc, năm đối tượng trên còn bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú.
Khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ. Hùng và Thọ còn bị khởi tố thêm.
Về hành vi cố ý gây thương tích. Lâm Anh Tuấn bị khởi tố về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép.
Trước đó, đêm ngày 1 tháng 3, nhóm đối tượng trên đã xâm nhập trái phép vào vườn quốc gia Cát Tiên.
Để săn bắt trộm động vật rừng. Khi bị phát hiện khoảng 2 giờ sáng ngày 2 tháng 3.
Nhóm đối tượng đã manh động chống trả bằng gậy gộc, dao đi rừng và súng tự chế.
Khiến một kiểm lâm viên bị thương nặng ở vùng đầu, hai kiểm lâm viên bị thương nhiều vị trí trên cơ thể.
Tăng vật bắt giữ được gồm một cá thể nai samba, 8 cá thể treo treo, một cá thể cầy vòi hương.
Một cá thể heo rừng. Ngoài lợn rừng, các loài còn lại đều được xếp vào nhóm 2B động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Nông sản Việt Nam xuất đi các nước đã tiếp tục gặp phải nghi vấn lừa đảo.
Bộ Công Thương mới đây đã khuyến cáo doanh nghiệp Việt Nam.
Phải thận trọng và đàm phán kỹ điều khoản thanh toán khi giao dịch với doanh nghiệp nước ngoài.
Sau vụ việc 5 lô hàng hồ tiêu, quế, điều và hoa hồi trị giá hơn 500.000 đô la Mỹ xuất khẩu sang Dubai.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE bị nghi lừa đảo.
Hiện cơ quan thương vụ Việt Nam tại UAE đang phối hợp với các cơ quan nước sở tại lấy lại quyền lợi cho doanh nghiệp Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Theo Hiệp hội Hồ tiêu và cây gia vị Việt Nam, đến nay 4 lô hàng hồ tiêu, quế và điều đã bị lấy ra.
Khỏi cảng mà chưa thanh toán. Còn một lô hàng hoa hồi thì bộ chứng từ gốc đã bị mất, được giữ tại cảng ở Dubai.
Các doanh nghiệp này đã ký với khách hàng theo hình thức nhờ thu hộ, tức là doanh nghiệp Việt Nam giao bộ chứng từ xuất khẩu cho ngân hàng tại Việt Nam.
Từ đây, bộ chứng từ được gửi tới ngân hàng phía UAE. Người mua sẽ thanh toán tiền và nhận bộ chứng từ, như vậy có thể kéo container hàng ra khỏi cảng.
Ngân hàng ở UAE sẽ chuyển tiền cho ngân hàng ở Việt Nam. Nhưng tới giờ, hàng đã được lấy nhưng chưa thanh toán.
Theo Bộ Công Thương.
Hình thức lừa đảo phổ biến nhất hiện nay là các doanh nghiệp nước ngoài thường yêu cầu điều khoản thanh toán trả sau hoặc phát hành séc cho bên bán cầm cố.
Để giảm thiểu nguy cơ bị lừa đảo thương mại quốc tế, Cục Xuất khẩu Bộ Công Thương đề xuất các doanh nghiệp có thể sử dụng công cụ bảo hiểm.
Hay doanh nghiệp logistics uy tín như một đối tác tham gia hợp đồng đảm bảo an toàn quá trình vận chuyển.
Thưa quý vị, qua gần một tháng triển khai thực hiện, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện, xác minh hàng trăm số điện thoại.
Liên quan hoạt động cho vay tài chính với 50 đối tượng nghi vấn, khởi tố 3 vụ, 17 bị can về các hành vi phạm tội liên quan đến tín dụng đen.
Xử phạt vi phạm hành chính 43 trường hợp về hành vi quảng cáo trái pháp luật.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Hàng loạt đợt ra quân tẩy xóa quảng cáo bẩn nhằm làm đẹp mỹ quan đô thị.
Nhắm đến truy quét xóa hoạt động tín dụng đen của lực lượng công an tp Hcm nòng cốt của tuổi trẻ công an.
Thành phố đã nhận được sự đánh giá cao của các cấp chính quyền, đặc biệt là quần chúng nhân dân.
khi ra người dân người ta nhờ dạng tất cả các hoạt động tuyên truyền này để giúp người dân không chống các loại tội phạm lợi đảo này
Các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an đã phối hợp tổ chức tuyên truyền đến nhân dân.
Để góp phần xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa bàn cơ sở.
Trên địa bàn 312 xã phường thị trấn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Với sự vào cuộc đồng bộ của cả hệ thống chính trị, sự đấu tranh xóa bỏ tận gốc tín dụng đen của lực lượng công an.
Sự nghiêm minh của pháp luật thông qua hoạt động xét xử cùng các giải pháp kịp thời của ngành ngân hàng, tín dụng đen sẽ không còn đất sống.
Trong thời gian tới, lực lượng công an tp Hcm tiếp tục đấu tranh mạnh mẽ quyết liệt đối với các loại tội phạm.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen. Nắm tình hình triển khai mạnh mẽ công tác điều tra cơ bản theo lĩnh vực.
Kịp thời phát hiện những nhóm hoạt động tính dụng đen để chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Triển khai biện pháp phòng ngừa và đấu tranh ngay từ khi mới manh nha hoạt động.
Không để các đối tượng mở rộng phạm vi hoạt động, có cơ hội tiếp cận nguồn vốn.
Và móc nối với các tổ chức kinh tế, cán bộ thoái hóa biến chất trong ngành ngân hàng.
Cá nhân có nguồn tiền nhàn rỗi, cung cấp nguồn vốn để hoạt động tín dụng đen.
Không chỉ các cơ quan báo chí mà các tổ chức tính dụng cũng phải tự mình giới thiệu bằng nhiều hình thức.
Để người dân ở những nơi khó khăn nhất cũng biết và hiểu được lợi ích khi vay vốn tại các tổ chức tín dụng.
Đồng thời giúp họ thấy được hậu quả khi sa chân vào tín dụng đen.
Thống kê lập danh sách các đối tượng liên quan đến hoạt động tín dụng đen trong diện quản lý.
Đấu tranh với các đối tượng có biểu hiện tàn trữ, sử dụng trái phép vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có liên quan đến hoạt động tín dụng đen, đồng thời tiếp tục tuyên truyền rộng rãi để nâng cao nhận thức của người dân.
Qua đó để người dân hợp tác chặt chẽ với các tổ chức tín dụng mà nòng cốt là các ngân hàng thương mại cổ phần.
Có ưu thế trong lĩnh vực cho vay tiêu dùng, cần khuyến khích phát triển loại hình cho vay nhằm mục tiêu ngăn chặn và xóa bỏ tín dụng đen.
Để góp phần hạn chế tín dụng đen thì các cơ quan quản lý nên hạn chế cho vay bằng tiền mặt.
Kết nối dịch vụ cho vay, sản phẩm cho vay với các dịch vụ công.
Các ngân hàng cần tăng sức cạnh tranh bằng việc phát triển các ứng dụng công nghệ thông tin dịch vụ số cho người dân.
Bởi tình trạng vay tín dụng đen qua ứng dụng điện thoại đang khá phổ biến.
Cần có chính sách để hỗ trợ các ngân hàng thương mại cho vay dưới chuẩn.
Bởi hiện người dân tìm đến tín dụng đen thường là một bộ phận người dân nghèo.
Không có tài sản đảm bảo, không đủ điều kiện vay vốn ngân hàng.
Nên để hỗ trợ người dân tránh xa tín dụng đen thì nên đưa ra quy định cho.